Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, kỳ thi vào lớp 10 năm học 2019-2020 của thành phố sẽ diễn ra vào ngày 2 và ngày 3 tháng 6.
Năm nay chỉ tiêu vào lớp 10 công lập tại tp Hồ Chí Minh giảm, tuy nhiên các em vẫn có nhiều cơ hội học tập khi không trúng tuyển.
Thứ tự ưu tiên xét tuyển vào trường công lập là những học sinh dự thi đủ 3 bài thi tuyển sinh vào lớp 10 và không có bài thi nào bị điểm 0.
Điểm xét tuyển là tổng điểm 3 bài thi tuyển sinh vào lớp 10, trong đó bài thi ngữ văn và bài thi toán hệ số 2, bài thi ngoại ngữ hệ số 1 và điểm ưu tiên.
Riêng học sinh đăng ký thi vào trường chuyên, lớp chuyên sẽ thi thêm môn chuyên.
Năm nay, ngành giáo dục đào tạo thành phố không công bố đề thi minh họa của kỳ thi lớp 10 và ngừng chính sách cộng điểm nghề đối với thí sinh tham gia thi vào lớp 10 công lập.
Trong năm học 2018-2019, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 105.

Tuy nhiên, chỉ tiêu dự kiến của lớp 10 công lập là 70.000 học sinh, chiếm khoảng 70%.
Do vậy, khoảng 35.000 học sinh sẽ không vào được trường công lập thì sẽ vào các trường trung cấp nghề, các trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp, các trường trung học phổ thông ngoài công lập.